Trước một số tín hiệu khả quan mà thành phố Hồ Chí Minh đang đạt được trong công tác chống dịch.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chuẩn bị rất khẩn trương hàng loạt kế hoạch chiến lược.
Cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9.
Chiều 11 tháng 9, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cho ý kiến.
Về kế hoạch phòng chống dịch Covid 19 và phục hồi kinh tế thành phố sau ngày 15 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Trong tuần đầu tiên khởi động thực hiện nghị quyết 86 của chính phủ.
Thành phố đã vượt chướng ngại vật, đạt những kết quả ban đầu.
Tuần thứ hai là tuần thần tốc, thành phố vừa phải tăng tốc.
Vừa phải ứng phó với những phát sinh mới trong giai đoạn cao điểm.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 7 đoàn khảo sát ở các quận huyện.
Ba địa phương cơ bản kiểm soát được dịch là huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và quận 7.
Nhiều nơi khác cũng có những chuyển biến tích cực.
Vì vậy, các sở ngành đang chuẩn bị rất khẩn trương hàng loạt kế hoạch.
Chiến lược cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9.
Từ bức tranh tổng thể hiện nay, hội nghị sẽ góp ý để hoàn thiện.
Chuẩn bị cho những kịch bản trong những ngày tới.